Sau gần 5 năm triển khai chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Đã thực sự đem lại hiệu quả cao đối với đồng bào ở vùng sâu, vùng xa trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.
Trước đây, gia đình ông Đinh Trọng Nhung, dân tộc Mường là một trong những hộ nghèo nhất nhì của xã.
Năm 2015, gia đình ông được Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện cho vay 30 triệu đồng vốn vay ưu đãi để phát triển kinh tế.
Có vốn, ông Nhung đã tập trung cải tạo gần 3 hectare đất đồi của gia đình để trồng keo và cây bồ đề.
Sau gần 5 năm chăm sóc, rừng cây đã sinh trưởng phát triển tốt và bắt đầu cho thu hoạch.
Năm 2018, ông Nhung đã trả hết nợ ngân hàng và thoát khỏi danh sách hộ nghèo. Mình trước là vay 30 triệu thì mình có thể là đầu tư giống thì sau này nó phát triển rồi thời gian.
1-2 năm thì tất nhiên là kinh tế nó sẽ phát triển, mỗi một năm thì mình thu hoạch về là nó tầm trên dưới 100 triệu.
Thì mình tính ra thì chủ yếu là cái vốn, chủ yếu là cái ngân sách của nhà nước ưu đãi rồi cho vay thì mình về mình chăn nuôi thì mình phát triển thôi.
Cùng với chủ trương chung của Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ là dồn vốn cho những địa bàn khó khăn.
Dòng chảy tín dụng về các xã ngày càng mạnh và phủ rộng, hòa quyện cùng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của nhiều địa phương trong tỉnh.
đến nay ngân hàng chính sách xã hội tỉnh phú thọ đã thực hiện mười năm triệu đồng vốn
Chương trình tín dụng chính sách với tổng nguồn vốn đạt trên 4.060 tỷ đồng.
Qua nhiều năm thì cái đồng vốn thì đã được bà con sử dụng đúng mục đích và đem lại hiệu quả cao.
Từ một xã là tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo chiếm trên.
Đến nay là qua cái nguồn vốn thì bà con đã dần dần thoát được nghèo.
Đến giờ là xã là giảm xuống thì còn 86 hộ nghèo trên toàn xã.
Thời gian tới.
Chúng tôi tiếp tục phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội, chính quyền địa phương.
Tiếp tục triển khai giải ngân, rà soát các đối tượng vay vốn.
Đồng thời đề xuất tăng trưởng nguồn vốn để đảm bảo đối tượng hộ nghèo, cận nghèo và các đối tượng chính sách khác.
Được tiếp cận nguồn vốn một cách nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Dòng vốn từ nguồn ngân sách địa phương đang tạo ra những bước đột phá mới cho công cuộc thoát nghèo.
Tạo việc làm, phát triển kinh tế bền vững tại địa phương, là điểm tựa cho người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Chỉ thị 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tạo sức mạnh tổng hợp xuyên suốt từ tỉnh đến cơ sở.
Làm thay đổi nếp nghĩ cách làm trong cán bộ và nhân dân tỉnh Phú Thọ.